Thưa quý vị, ngược lại với không khí ngột ngạt tại các con phố nội đô.
Hồ Tây Lộng Gió trở thành điểm tập thể dục, đạp xe, chạy bộ của rất nhiều người dân thủ đô.
Vào mỗi buổi sáng sớm hay là chiều tối muộn thì chúng ta lại được chứng kiến khí thế.
Luyện tập hăng say, tăng cường sức khỏe của các cụ ông, cụ bà, thanh niên và cả trẻ em nhỏ nữa.
Vâng, khu vực vỉa hè tại Hồ Tây trở thành địa điểm công cộng lý tưởng cho các hoạt động thể dục thể thao.
Thế nhưng giờ đây thì nó cũng thành luôn nơi lý tưởng cho việc kinh doanh, dừng đỗ phương tiện.
Thậm chí là những ghế đá công cộng cũng được các chủ cơ sở kinh doanh thương mại hóa.
Điều này gây ra nỗi bức xúc lớn trên nhiều diễn đàn mạng xã hội những ngày qua.
Thời gian gần đây, trên nhiều diễn đàn, trang fanpage cũng như chia sẻ của nhiều cư dân mạng.
Tình trạng chiếm ghế đá công cộng, vỉa hè tại khu vực Hồ Tây, địa bàn quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội diễn ra.
Khiến dư luận bức xúc.
Muốn ngồi ghế này thì phải uống nước, thật không thể chịu được.
Ở thủ đô mà phải chứng kiến cảnh ngồi ghế công cộng, phải mua hàng, bực quá.
Ngồi hóng gió Hồ Tây mà bị đuổi sơi sơi khi không mua hàng cho họ.
Điều kỳ lạ này tồn tại từ lâu rồi, vấn đề là dẹp nạn này kiểu gì thôi.
Tình trạng chiếm dụng ghế công cộng và khuôn viên cây xanh diễn ra tại nhiều nơi khác nữa, một hiện thực đáng buồn.
Theo đông đảo cư dân mạng.
Tình trạng lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh quanh khu vực Hồ Tây đã không còn xa lạ và lặp đi lặp lại trong thời gian dài.
Mặc dù các đơn vị chức năng đã nhiều lần ra quân, thực hiện nhiều biện pháp xử lý, nhưng một số người dân vẫn tái phạm.
Và cuộc chiến giành lại vỉa hè, ghế đá công cộng xem ra chỉ mang tính thời điểm.
Liệu rằng vấn đề này do ý thức tùy tiện của những cá nhân kinh doanh bất chấp?
Hay do cơ chế xử phạt chưa nghiêm, chưa đủ sức gian đe với hành vi vi phạm?
Hay còn một nguyên nhân nào khác mà khiến dư luận bức xúc như vậy?
Câu trả lời xin dành cho các cơ quan chức năng liên quan.
Tuy nhiên, có một thực tế rõ ràng đặt ra là việc này cần phải được giải quyết một cách triệt để.
Không thể để một thủ đô văn minh tồn tại kiểu chiếm dụng kinh doanh.
Ngay trên ghế đá công cộng, vỉa hè, mặt phố, bộ mặt đô thị.
Hy vọng diệt tận gốc, chứ không phải ra quân vài ngày rồi đâu vào đấy.
Tôi nghĩ nên xử phạt thật nặng.
Nếu tái phạm nhiều lần.
Có thể rút giấy phép.
Kinh doanh hoặc cấm bán hàng luôn.
Trường hợp chiếm dụng ghế công cộng thì bắt đi lao động công ích thôi.
Tôi nghĩ chúng ta phải lên tiếng khi gặp phải các trường hợp này.
Tại sao lại im lặng để họ chiếm ghế đá công viên một cách tùy tiện như vậy?
Tôi đề nghị lắp số hotline của công an phường.
Tại các khu vực diễn ra tình trạng chiếm dụng ghế và vỉa hè.
Để người dân gọi khi gặp các trường hợp vi phạm.
Trước thực tế được cộng đồng mạng phản ánh những ngày vừa qua.
Lực lượng chức năng.
Sở tại đã tiến hành nhiều biện pháp để giải quyết vấn đề.
Tuy nhiên, điều mà cư dân mạng mong muốn là việc có được các biện pháp mạnh mẽ.
Quyết liệt hơn nữa để không còn tái diễn hiện tượng này.
Vì một thủ đô văn minh, thanh lịch.
Điểm đến hấp dẫn với khách du lịch trong nước và ngoài nước.
Thiết nghĩ, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt từ các cơ quan chức năng.
Bản thân mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Trong việc chấp hành quy định về việc kinh doanh.
Buôn bán tại các khu vực công cộng.
Cùng lên tiếng đấu tranh với các hành vi sai trái.
Và thông báo với cơ quan chức năng.
Ngay khi phát hiện các biểu hiện chiếm dụng ghế đá công cộng.
Chiếm dụng vỉa hè, không gian công cộng và mục đích kinh doanh.
Bạn hãy chia sẻ những hình ảnh và quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi về vấn đề chiếm dụng ghế công cộng.
vỉa hè và mục đích kinh doanh.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
a cồng truyền hình công an